Biến đổi khí hậu đang từng giờ, từng ngày tác động tới kinh tế xã hội và đời sống của người dân trên nhiều địa phương.
Để thích ứng với biến đổi khí hậu, chính phủ và nhiều tổ chức quốc tế đã triển khai nhiều giải pháp.
Một trong số đó là chương trình Rừng ngập mặn cho tương lai được thực hiện ở Việt Nam và nhiều nước trong khu vực châu Á.
Rừng ngập mặn cho tương lai MFF là một sáng kiến dựa trên hợp tác nhằm tăng cường đầu tư vào các hệ sinh thái ven biển, hỗ trợ phát triển bền vững.
MFF cung cấp một diễn đàn hợp tác cho nhiều quốc gia, ngành và các tổ chức đối phó với những thách thức trong bảo tồn hệ sinh thái biển, sinh kế bền vững để các bên đạt đến một mục tiêu chung.